Thành phố Hồ Chí Minh không còn vùng cam, túi thuốc C không được phép bán trên thị trường.
Đây là thông tin được Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết tại buổi họp báo chiều ngày 27 tháng 12.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp Hcm cho biết.
Tính đến ngày 23 tháng 12 năm 2021, dựa trên ba tiêu chí về số ca mắc mới tại cộng đồng.
Độ bao phủ vaccine và tiêu chí đảm bảo khả năng chăm sóc ca mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang ở cấp hai.
Ở cấp quận huyện có 9 trên 22 địa phương đạt cấp 1, quận 3, 6, 7, 8, Bình Tân, Tân Phú và huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Củ Chi.
13 trên 22 địa phương đạt cấp 2, có hai địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Là quận Tân Bình và huyện Bình Chánh từ cấp 1 lên cấp.
Hai địa phương giảm cấp độ dịch so với tuần trước là quận Bình Tân từ cấp 2 xuống cấp 1, quận 10 từ cấp 3 xuống cấp 2.
Ở cấp phường xã thị trấn có.
160 trên 312 địa phương đạt cấp 1, 139 trên 312 địa phương đạt cấp 2 và 13 trên 312 địa phương đạt cấp 3.
Trong đó, 35 phường xã giảm cấp độ dịch và 18 phường xã tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Liên quan đến phản ánh việc người dân tự mua thuốc điều trị covid mười chín.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm nhận định.
Người dân sử dụng thuốc không được chỉ định, kê đơn sẽ rất nguy hiểm.
Lấy ví dụ về túi thuốc B, kháng đông, kháng viêm, bà Mai cho biết.
Trước đây túi thuốc này có thể được cấp nhiều hơn về số liều.
Tuy nhiên, hiện số lượng đã được rút lại còn một liều duy nhất.
Người bệnh sẽ uống trước khi lên xe cấp cứu để di chuyển tới bệnh viện.
Túi thuốc C, thuốc kháng virus Monopiravir hiện không được bán trên thị trường.
Theo đó, người dân không thể mua hoặc nếu mua được thì khả năng rất cao là mua những sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Do vậy, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm khuyến cáo người dân cẩn trọng khi tự ý mua thuốc.
Và cho rằng trong trường hợp phát hiện người dân tự đi mua thuốc điều trị.
Các nhà thuốc sẽ là tuyên truyền viên rất hiệu quả để hỗ trợ ngành y tế thành phố quản lý và hướng dẫn cụ thể cho người dân.
Cũng tại buổi họp, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm Nguyễn Hồng Tâm cho biết.
Phương án xét nghiệm tìm kiếm F trong cộng đồng tại thành phố vẫn không thay đổi, gồm test nhanh và RT PCR.
Những ngày vừa qua, dựa vào quy trình theo quy định của Bộ Y tế.
Số lượng F mà ngành y tế thành phố nắm được đang có xu hướng giảm.
Trước khi có báo cáo cụ thể lên ban chỉ đạo, ngành y tế cũng đã xem xét toàn diện các khía cạnh khác như.
Quan sát, so sánh số ca nhập viện với số ca tử vong.
Những số liệu thống kê, so sánh đều cho thấy số ca mắc covid mười chín trên địa bàn thành phố giảm.
Ông Nguyễn Hồng Tâm nhấn mạnh.
Tuy nhiên, chúng ta tuyệt đối không chủ quan, lơ là, nhất là dịp Tết Dương lịch, Tết cổ truyền sắp tới.
Cũng như các hoạt động đang dần trở lại nhiều hơn, phải luôn tuân thủ 5K và hướng dẫn của ngành y tế.
Nhu cầu oxy lỏng của các bệnh viện điều trị covid mười chín khoảng 170 tấn mỗi ngày.
Dự báo sắp tới lên đến 350 tấn, nhưng các đơn vị chỉ cung ứng được khoảng 150 tấn.
Nội dung được đề cập trong công văn do Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tp Hcm Lê Hòa Bình.
Vừa gửi Thủ tướng Chính phủ vào ngày 23 tháng 12 về việc cung cấp oxy y tế.
Phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín trên địa bàn.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, hiện các hoạt động sản xuất kinh doanh từng bước phục hồi.
Đa số các đơn vị.
Cung ứng oxy y tế trên địa bàn và các tỉnh lân cận chuyển sang sản xuất cung cấp oxy công nghiệp.
Đặc biệt là sản xuất thép.
Có nhiều đơn vị chuyển 100% công suất vào tp hcm.
Hiện chỉ còn 5 đơn vị có khả năng cung cấp oxy lỏng khoảng 150 tấn mỗi ngày.
Trong khi đó, bệnh nhân mắc covid mười chín điều trị tại tp hcm và một số tỉnh lân cận.
Đang có chiều hướng tăng nhanh, nhu cầu sử dụng oxy y tế tại các bệnh viện điều trị tăng cao.
Hiện, các cơ sở y tế tại tp hcm có nhu cầu sử dụng khoảng 170 tấn oxy lỏng mỗi ngày.
Dự báo thời gian tới tăng khoảng 350 tấn mỗi ngày.
Với lượng oxy cung cấp cho y tế hiện nay chỉ chiếm tỷ trọng thấp, đạt khoảng 21.
So với giai đoạn cao điểm dịch, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra tình trạng thiếu hụt oxy y tế trong thời gian tới.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân thành phố, trong thời gian qua, nhất là từ đầu tháng 12.
Có tình trạng một số bệnh viện rất khó khăn khi yêu cầu cung cấp oxy lỏng.
Các đơn vị cung cấp cũng trong tình trạng không đủ đáp ứng.
Không có oxy lỏng dự trữ để cung cấp khi xảy ra tình huống cấp bách.
Theo tính toán, tổng công suất của năm đơn vị chính sản xuất oxy lỏng hiện nay khoảng 542 tấn mỗi ngày.
Nếu điều phối, giảm khối lượng cung cấp cho sản xuất công nghiệp, nhất là sản xuất thép.
Sẽ đáp ứng được nhu cầu trong thời gian cao điểm và nhu cầu dự báo sắp tới 350 tấn mỗi ngày.
Do đó, tp hcm kiến nghị Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Công Thương có biện pháp điều phối.
Tiết giảm nguồn khí công nghiệp cung cấp cho ngành sản xuất thép trong 3 tháng tới.
nhất là thời gian tết nguyên đán hai nghìn hai mươi
hai mươi hai nhằm đảm bảo đủ nguồn cung ứng oxy cho các cơ sở y tế tại tp hcm.
Giữa tháng 12, trước chiều hướng dịch gia tăng mạnh.
Nhưng các tỉnh Sóc Trăng, Vĩnh Long, Kiên Giang đang thiếu oxy.
Bộ Y tế có công văn gửi các hiệp hội doanh nghiệp sản xuất.
Cung ứng và phân phối oxy y tế để phục vụ cứu chữa người bệnh.
Oxy y tế được xem là một trong những loại thuốc thiết yếu nhất cứu chữa bệnh nhân covid mười chín.
Người dấu hiệu suy hô hấp được chỉ định thở oxy sớm sẽ hạn chế diễn biến tăng nặng, nguy kịch.
Tối muộn ngày 27 tháng 12, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Ký ban hành kế hoạch ứng phó với biến thể Omicron trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu tăng cường giám sát kiểm dịch.
Tại cửa khẩu sân bay quốc tế Nội Bài.
Thực hiện nghiêm các quy định về kiểm dịch y tế quốc tế.
Đặc biệt, yêu cầu hành khách nhập cảnh phải có xét nghiệm âm tính.
Trong vòng 72 giờ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Tăng cường việc kiểm soát giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính.
Việc khai báo y tế của hành khách nhập cảnh.
Đồng thời tăng cường giả soát các hành khách nhập cảnh có tiền sử đến, về từ các quốc gia.
Khu vực đã ghi nhận và lây lan biến thể mới như khu vực Nam Châu Phi.
Đối với các chuyến bay xuất phát hoặc có hành khách đến từ các quốc gia.
Đang có sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Thì bắt buộc phải thực hiện cách ly tập trung đối với người nhập cảnh từ các quốc gia này.
Bất kể tiền sử đã tiêm vaccine hoặc đã mắc covid mười chín trước đó.
Đây là yêu cầu của kế hoạch.
Để phát hiện sớm sự xuất hiện của biến thể mới.
Thành phố Hà Nội yêu cầu lựa chọn ngẫu nhiên hoặc có chủ đích.
Dựa vào kết quả điều tra dịch tễ các mẫu xét nghiệm RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Để làm xét nghiệm giải trình tự gen đối với ca covid mười chín trong các nhóm sau.
Người nhập cảnh trong vòng 28 ngày.
Đặc biệt là người đi đến hoặc về từ các nước đã ghi nhận biến thể omicron.
Người tái nhiễm covid mười chín có xét nghiệm rt pcr dương tính sau 2 tháng khỏi bệnh.
Bệnh nhân trong các ổ dịch phức tạp có số mắc cao.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các đơn vị triển khai vaccine phòng covid mười chín liều bổ sung.
Liều nhắc lại ngay từ tháng 12 năm 2021 theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ưu tiên các đối tượng nguy cơ, tiếp tục giả soát trên địa bàn dân cư.
Để vận động và tổ chức tiêm vaccine covid mười chín cho những người chưa tiêm đầy đủ.
Nhất là những người lớn tuổi có bệnh lý nền.
Trong trường hợp phát hiện các trường hợp nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại thành phố.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng yêu cầu phải tập trung điều tra.
Truy vết, tìm nguồn lây lan ban đầu và người tiếp xúc gần để khẩn trương xử lý dập dịch.
Cắt đứt chuỗi lây nhiễm.
Tùy theo mức độ nguy hiểm về khả năng lây lan và gây bệnh nặng của biến thể Omicron được cập nhật.
Kịp thời triển khai các biện pháp kiểm soát dịch tương ứng như truy vết.
Cách ly tập trung nghiêm ngặt đối với F1, ông Chử Xuân Dũng chỉ đạo.
Hà Nội cũng yêu cầu các địa phương củng cố năng lực điều trị tại các tuyến y tế cơ sở.
Giảm tới mức thấp nhất tỷ lệ chuyển tầng, tỷ lệ tử vong do covid mười chín.
Về giáo dục, thành phố Hà Nội yêu cầu chỉ đạo triển khai các hoạt động phòng chống dịch trong trường học.
Chủ động xây dựng phương án phòng chống dịch khi học sinh trở lại đi học trực tiếp.
Đồng thời, phối hợp với ngành y tế triển khai hiệu quả chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho lứa tuổi học sinh nhanh nhất, an toàn nhất theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thành phố Hà Nội cũng yêu cầu tăng cường kiểm tra, quản lý, xử lý nghiêm các hành vi lợi dụng khan hiếm hàng hóa trên thị trường.
Hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán hàng hóa bất hợp lý đối với trang thiết bị y tế.
Dụng cụ bảo hộ như khẩu trang, găng tay để bảo vệ sức khỏe, dùng để phòng chữa bệnh.